Bắt đầu từ ngày hôm nay, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh khuyến cáo người dân ở nhà sau 22 giờ.
Các trường hợp công dân ra đường sau thời điểm này mà không có lý do chính đáng sẽ được lực lượng.
Chức năng của thành phố đưa về các khu tập trung tại các nhà văn hóa, trường học trên địa bàn.
Đây là địa phương đầu tiên đưa ra khuyến cáo này nhằm hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Những người làm nghề lái taxi, xe ôm được vận động động viên tạm nghỉ việc trong thời gian cao điểm.
Góp phần hạn chế việc đi lại. Đoàn thanh niên huy động lực lượng hỗ trợ người cao tuổi, công dân cần làm các thủ tục gấp.
Thành phố Hạ Long tiến tới dừng giao dịch trực tiếp tại trung tâm hành chính công.
Những trường hợp cần có giao dịch gấp, liên hệ qua số điện thoại đường dây nóng để được hướng dẫn xử lý.
Trước đó, thành phố Hạ Long đã tổ chức các mô hình tổ công tác tự quản tại các tổ dân khu phố.
Địa phương này đã chỉ đạo các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại đóng cửa các lối phụ vào cơ sở.
Chỉ để một lối ra vào. Các hàng quán không thực sự cần thiết được yêu cầu đóng cửa để phòng chống dịch.